Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại bờ biển Nga, đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã tiếp kiến Thủ tướng Amadou Gon Coulibaly, Chủ tịch Quốc hội Amadou Soumahoro.
Đảng tập hợp những người Houphouët vì dân chủ và hòa bình và Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tại buổi tiếp đoàn công tác vào chiều ngày 18 tháng 6, Thủ tướng Amadou Gon Coulibaly khẳng định.
Chuyến thăm đã mở ra một chương mới trong lịch sử quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước.
Hai bên nhất trí tăng cường hợp tác thương mại, đầu tư, cùng thúc đẩy ký kết các hiệp định khung hợp tác.
Và thành lập Ủy ban hỗn hợp, sớm khởi động đàm phán và ký kết các hiệp định khuyến khích và bảo hộ đầu tư.
Hiệp định tránh đánh thuế hai lần, tiếp tục phối hợp và ủng hộ nhau tại các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Nhân dịp này, đồng chí Võ Văn Thưởng chuyển lời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Mời Thủ tướng Bờ Biển Nga sang thăm chính thức Việt Nam.
Vui mừng tiếp đoàn sang thăm, Chủ tịch Quốc hội Amadou Soumahoro khẳng định sẽ hỗ trợ và giám sát.
Chính phủ sớm triển khai ký kết các thỏa thuận hợp tác nhằm tạo thuận lợi cho việc hợp tác kinh tế giữa hai nước.
Ngày 19 tháng 6, hội đàm với ông Amada Bictogo, Phó Chủ tịch Đảng Tập hợp những người Houphouët.
Vì Dân chủ và Hòa bình RHDP, đảng cầm quyền ở Bờ Biển Nga.
Hai bên đã trao đổi việc thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai đảng, nhất trí thúc đẩy trao đổi đoàn.
Nhất là đoàn cấp cao để trao đổi thêm quan điểm, kinh nghiệm xây dựng Đảng và lãnh đạo đất nước.
Tạo thuận lợi cho các nghị sĩ là đảng viên của hai đảng giao lưu, góp phần làm sâu sắc hơn.
Mối quan hệ giữa hai đảng, hai nhà nước.
Đến thăm và làm việc với Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Bờ Biển Nga.
Hai bên đã chia sẻ nhiều kinh nghiệm trong quản lý báo chí và truyền thông.
Đồng thời nhất trí tăng cường hợp tác và chia sẻ kinh nghiệm trong thời gian tới.
Nhất là tổ chức các cuộc thăm và làm việc giữa hai bộ thông tin và truyền thông giữa hai nước.